Lực lượng chiến đấu, cảnh sát giao thông, hình sự, công an các địa phương được huy động tăng cường phòng chống đua xe trái phép trên địa bàn trong dịp lễ 2 tháng 9.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa hoàn thành đợt kiểm tra hàng loạt cơ sở độ chế xe trái phép, đồng thời xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
tại tp hcm công an tp hcm vừa hoàn thành đợt kiểm tra hàng loạt cơ sở độ chế xe trái phép đồng thời xử lý nhiều trường hợp vi phạm